Tức giận. Hơn nữa, nam giới dường như có xu hướng bộc phát sự tức giận bằng giày vò thể xác hơn nhiều so với nữ giới. Vì vậy, có lẽ không phải ngẫu nhiên mà gần 90% tất cả các vụ giết người là do đàn ông gây ra. Điều gì biến tức giận hành động? Trong hầu hết trường hợp, cơ chế kiểm soát nhận thức, hay dễ hiểu hơn là khả năng làm chủ bản thân, chính là công tắc để tắt, kiềm chế hóa giải hoặc bật, tức biến cơn tức giận thành hành động.
Tự chủ là chìa khóa để giữ cuộc sống trong tầm kiểm soát, vì bộ não khiến chúng ta nhạy cảm với tất cả các loại tác động từ bên ngoài.
Khi xem phim có cảnh chém, hay ngay cả khi chỉ nghe những lời hùng biện tiêu cực, khiến chúng ta có xu hướng hành động dã man hơn.
Đó là lý do tại sao.
Cơ chế kiểm soát nhận thức đóng một vai trò quan trọng trong việc điều khiển các neuron gương.
Cảm xúc lan truyền như virus thông qua quá trình hoạt động của neuron gương.
Cho dù muốn hay không thì ta đều tiếp nhận cảm xúc từ việc tiếp xúc với mọi người xung quanh.
Vậy tại sao chúng ta không luôn luôn bắt chước hành động của người khác?
Lý giải được đưa ra là có những hệ thống trong não giúp chúng ta chỉ thầm bắt chước trong suy nghĩ.
Mục đích là để làm giảm hoạt động của các neuron gương, cho phép chúng ta đồng cảm với những người khác.
Mà không công khai bắt chước họ.
Khoa học thần kinh đã khám phá ra rằng.
Cách hành xử tiêu cực do mất kiểm soát xảy ra ở những cá nhân có vấn đề ở cơ chế kiểm soát nhận thức.
Thực ra họ không gặp bất cứ vấn đề nào với việc kiểm soát cảm xúc.
Mà chính xác hơn, cơ chế kiểm soát nhận thức của họ có vấn đề, dẫn đến việc thực hiện các hành vi sai trái.
Vậy căn nguyên của cơn tức giận đó là gì?
Xin phép được trả lời.
Đó chính là từ nỗi sợ hãi.
Trên thực tế, những tội phạm điên cuồng và nóng nảy nhất cho thấy là những người có nỗi sợ hãi tiềm ẩn.
Về việc bị bỏ rơi, thua kém người khác hay sự thất bại.
Trong trường hợp người đàn ông nhẫn tâm ném con gái 5 tuổi xuống sông.
Vì nghi ngờ vợ ngoại tình trong cơn thịnh nộ ghen tuông.
Cơn thịnh nộ của người đàn ông có thể bắt nguồn từ nỗi sợ hãi bị từ chối.
Bị bỏ rơi và sự phản bội của bạn đời.
Chỉ ra nguyên nhân là do tức giận.
Và tức giận lại bắt nguồn từ nỗi sợ hãi tiềm ẩn.
Không phải là để biện minh hay giảm thiểu tội ác của kẻ giết người.
Hay bất kỳ hình thức tội ác nào.
Ngược lại, con người luôn phải tăng cường cơ chế kiểm soát nhận thức.
Làm chủ mọi lựa chọn của mình, dù trong bất kể trạng thái cảm xúc nào.
Và cần nhận thức rằng chúng ta đều phải chịu trách nhiệm về mặt pháp lý cho hành động của mình.
Do vậy, như đã nói, do chúng ta quá sợ hãi.
Gây nên những ức chế tinh thần không thể nào giải tỏa, không biết chia sẻ cùng ai.
Mỗi chúng ta cần biết kiểm soát cảm xúc.
Và làm chủ cảm xúc của mình dù trong bất kể trạng thái cảm xúc nào.
Và cần nhận thức rằng chúng ta đều phải chịu trách nhiệm về mặt pháp lý cho hành động của mình.
Từ vụ nổ súng ở Thái Nguyên đến vụ bố ném con gái xuống sông.
Có một thứ chúng ta cần kiểm soát, đó chính là cảm xúc.
Chỉ khi làm chủ được nó, chúng ta mới có thể xứng đáng khoác lên mình hai chữ con người.
Để hành xử tử tế và tôn trọng nhau.
Bạn có suy nghĩ gì về những quan điểm trên? Xin hãy để lại bình luận phía dưới.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.